Lễ khởi công xây dựng nhà máy điện gió Cô Si Bạc Liêu giai đoạn 1 đã được tổ chức tại vùng ven biển huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Nhà máy được xây dựng trên diện tích 14 ha với 45 trụ tua bin gió, tổng công suất trên 200 MW với tổng mức đầu tư khoảng 8 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 của nhà máy sẽ đi vào vận hành trước ngày 30 tháng 10 năm 2021.
Dự kiến nhà máy sẽ cung cấp sản lượng điện gió khoảng 115 triệu kwh một năm.
Đạt doanh thu khoảng 270 tỷ đồng một năm, đóng góp vào ngân sách địa phương hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Giải quyết việc làm cho lao động ở địa phương, góp phần khai thác hiệu quả tiềm năng thế mạnh năng lượng sạch của tỉnh Bạc Liêu.